Do mưa tiếp tục kéo dài, vì thế mà nền nhiệt trong ngày hôm nay ở khu vực Đông Bắc Bộ chỉ giữ ở mức từ 27 đến 29 độ.
Ở phía Tây Bắc Bộ, tác động của không khí lạnh và vùng xoáy thấp không nhiều.
Nên chỉ có mưa ở mức giải rác và nhiệt độ vẫn cao trong khoảng 28 ba mươi độ.
Dưới tác động của gió đông bắc rồn xuống lại kết hợp với địa hình đón gió của rãnh Trường Sơn.
Trong đêm qua và sáng sớm ngày hôm nay, ở khu vực Thanh Hóa và cả Nghệ An đã bắt đầu có mưa.
Dự báo trong ngày hôm nay, vùng mưa sẽ tiếp tục mở rộng hơn xuống phía Nam.
Thậm chí là đến chiều tối, mưa có thể sẽ lan tới tận cả Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Do vậy mà nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh chỉ khoảng từ 25 đến 28 độ.
Ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi nhiệt độ cao hơn trong khoảng 29 ba 31 độ.
Còn ở khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận không mưa, trời nắng.
Vì thế mà nhiệt độ vẫn cao ở ngưỡng từ 31 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày hôm nay chỉ có mưa ở một vài nơi, ngày có nắng.
Nhiệt độ trưa chiều giao động ở mức từ 28 đến 31 độ.
Còn đối với khu vực miền Đông Nam Bộ, ban ngày trời có nắng khá nhiều.
Nhiệt độ trưa và chiều tăng cao, giao động ở mức từ 32 đến 34 độ.
Trong khi đó ở khu vực các tỉnh miền Tây trời cũng có nắng nhưng không quá nóng.
Nhiệt độ chỉ ở khoảng từ 30 đến 32 độ.
Tuy nhiên thì đến chiều tối những đám mây từ biển tạt vào có thể gây mưa rải rác.
Ở các tỉnh ven biển thuộc khu vực này.
Nguy cơ có thể kèm theo cả lốc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nên người dân cần hết sức lưu ý.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, trong ngày hôm nay ở Vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông.
Tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 5, giật tới cấp 6 đến cấp 7.
Riêng khu vực Bắc Biển Đông, trong đó có cả huyện đảo Hoàng Sa.
Còn có gió mạnh tới cấp 6, giật cấp 7 đến cấp 8.
Vì thế mà sóng biển dâng cao khiến biển động.
Ngoài ra ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vẫn còn có mưa rào và rông ở mức giải rác, khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp chỉ còn 4 đến 10 km.
Các phương tiện tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.